Thương mại tự do Việt Nam EU EVFTA bắt đầu có hiệu lực từ ngày hôm nay mùng 1 tháng.
Nhiều doanh nghiệp có cơ hội xuất khẩu với ưu đãi thuế quan bằng 0%.
Còn từ phía ngành hải quan, đây là cơ hội để ngành hải quan kiểm soát được chất lượng.
Nguồn gốc hàng hóa một cách dễ dàng nhất.
Doanh nghiệp này có vốn đầu tư nước ngoài lớn.
Hiện có 6 nhà máy tập trung vào sản xuất các mặt hàng gia dụng.
Các sản phẩm doanh nghiệp được xuất khẩu tới 123 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Trong đó xuất khẩu ở thị trường châu Âu chiếm thị phần chủ lực là 33.
Khi mà EVFTA chính thức có hiệu lực thì chính sách thông quan, chính sách hải quan được đơn giản hóa hơn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc xuất khẩu hàng hóa sang châu Âu.
Thêm nữa, một số mặt hàng phụ kiện được giảm thuế, miễn thuế nên chúng tôi rất kỳ vọng.
Nếu chúng tôi đáp ứng được về cái tiêu chuẩn cho châu Âu.
Thì chúng tôi có mở rộng được một cái thị trường rất là rộng lớn của châu Âu.
Và cái năng lực cạnh tranh, năng lực sản xuất.
Chúng tôi đáp ứng được cho châu Âu thì đương nhiên rằng chúng tôi phải lớn lên theo cùng với họ.
Để nhận được ưu đãi thuế 0% thì các doanh nghiệp phải chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ bảo đảm chất lượng hàng hóa.
Quy tắc xuất xứ hàng hóa và chứng minh quyền sở hữu trí tuệ hàng hóa đó.
Nếu đáp ứng đủ tiêu chuẩn về thủ tục pháp lý, cơ quan hải quan sẽ giải phóng hàng.
Cũng như cam kết loại bỏ các thủ tục không cần thiết.
Đơn giản hóa các điều kiện thủ tục hải quan cho doanh nghiệp để rút ngắn thời gian thông quan.
Thủ tục hành chính vẫn luôn là một cái mấu chốt và luôn là một cái đóng một cái vai trò thiết yếu.
Đặc biệt là trong cái quá trình thực thi hiệp định EVFTA.
Đấy là cái mong mỏi và đấy là cái yếu tố cơ bản nhất mà doanh nghiệp châu Âu ở Việt Nam đang đề xuất.
Và chúng tôi chỉ hy vọng là trong cái thời gian tới.
Chính phủ Việt Nam vẫn giữ nguyên cái tinh thần cải cách như trong suốt cái 5 năm vừa rồi.
Hiện nay, để cam kết về quyền sở hữu trí tuệ trong hiệp định EVFTA.
Cần cam kết về quyền tác giả.
Và quyền liên quan, quyền đối với sáng chế, chỉ dẫn địa lý, thông tin bí mật, bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Ngoài ra, cơ quan hải quan còn lưu ý các nhãn hiệu, kiểu dáng công nghiệp.
Về thực thi các biện pháp kiểm soát tại biên giới.
Đối với hàng xuất khẩu nghi ngờ xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Trong cái EVFTA này có một cái điều khoản liên quan đến về quan hệ đối tác hải quan doanh nghiệp.
Thì đấy là một cái diễn đàn được đưa vào trong cái cam kết EVA này để.
Cho hải quan và doanh nghiệp được có những cái đối thoại, kể cả về xây dựng chính sách.
Kể cả về vấn đề thực thi về các quy định liên quan đến thương mại hàng hóa.
Thế thì đấy là những cái có vai trò rất quan trọng để cho doanh nghiệp có thể là tận dụng được cái cơ hội.
Các cái lợi thế của EVFTA.
Việc cắt giảm 65% thuế đối với hàng xuất khẩu mở ra cơ hội cho hàng hóa của Việt Nam.
Nhưng cũng là bài toán khó cho ngành quản lý, nhất là ngành hải quan.
Trong việc kiểm soát chất lượng, nguồn gốc hàng hóa.
Các doanh nghiệp cần phải nắm bắt cơ hội, chủ động chuẩn bị cho mình đầy đủ những tiêu.
Chuẩn cần thiết để có thể nắm bắt thời gian vàng hưởng lợi xuất khẩu đi châu Âu.